Thế giới việc làm đang thay đổi lớn với tốc độ ngày càng nhanh, tác động tới hàng triệu lao động và người sử dụng lao động.
Những cải tiến về công nghệ, điển hình là cách mạng 4.0 hay hệ thống thương mại toàn cầu với độ kết nối ngày càng lớn.
Già hóa dân số và biến đổi khí hậu là những nhân tố chính làm nên sự thay đổi này.
Vậy làm thế nào để có thể xây dựng một tương lai việc làm tốt hơn trong thời kỳ chuyển đổi này?
Đó là câu hỏi sống còn của thời đại chúng ta.
Vẫn có tới 54% người lao động đang làm những công việc dễ bị tổn thương.
Cải thiện chất lượng công việc trong nhóm việc làm này của thị trường lao động.
Cần phải trở thành một ưu tiên của chính phủ Việt Nam nếu Việt Nam muốn đạt được mục tiêu hiện đại hóa kinh tế xã hội.
Thúc đẩy cải cách mạnh mẽ hơn nữa các nền tảng về thể chế để mọi nguồn lực.
Trong đó có nguồn lực, có nguồn nhân lực có thể được quy động, phân bổ và sử dụng một cách hiệu quả nhất.
Năng suất lao động của chúng ta.
Nói chung có tương quan chặt chẽ với trình độ giáo dục, năng lực, kỹ năng và chuyên môn của người lao động.
Chính vì vậy, giáo dục cho người dân, mở rộng độ bao phủ phổ cập giáo dục và nâng cao chất lượng hệ thống giáo dục.
Và đào tạo nguồn nhân lực, trong đó có định hướng ưu tiên đào tạo các tài năng.
Sẽ luôn là quốc sách hàng đầu đối với Việt Nam trong giai đoạn phát triển.
Việt Nam đã và đang là một câu chuyện thành công với tốc độ tăng trưởng cao bền vững trong những năm qua.
Dù bối cảnh quốc tế có nhiều biến động.
Đây là kết quả của sự lựa chọn chiến lược của Việt Nam, quyết định phát triển kinh tế.
Thông qua hội nhập toàn cầu sâu rộng hơn, kết hợp với những cải cách trong nước.
Để hiện thực hóa quyết tâm trở thành một quốc gia có thu nhập trung bình cao vào năm 2030.
Việt Nam cần những cải thiện về mặt xã hội song hành với phát triển kinh tế.